Trước nhu cầu trợ giúp pháp lý và tư vấn về pháp luật ngày càng cao, thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng đã mạo danh luật sư, tổ chức hành nghề luật trên các trang mạng xã hội như là Facebook, Zalo, website để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân và các tổ chức.
Nhiều chuyên gia pháp lý đã lên tiếng cảnh báo nhằm phòng ngừa vấn nạn này.
Cắt ghép ảnh, rồi sử dụng tên khác để làm thẻ luật sư giả, thậm chí làm giả cả căn cước công dân.
Thời gian qua, luật sư Giang Hồng Thanh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã không ít lần phải đăng bài cảnh báo, đính chính trên mạng xã hội sau khi bị nhiều đối tượng mạo danh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Thân họ hàng đủ số tiền 30 triệu đó chuyển cho họ và sau đó thì mới biết là bị lừa. Thủ đoạn chung của các đối tượng lừa đảo là lập ra các fanpage, hội nhóm, sau đó sẵn sàng chi tiền chạy quảng cáo để thu hút người có nhu cầu hỗ trợ pháp lý.
Nhằm tạo lòng tin với con mồi, các đối tượng sử dụng thông tin của luật sư và các văn phòng luật uy tín để làm hồ sơ, fanpage giả. Thậm chí còn sử dụng cả công nghệ trí tuệ nhân tạo để dựng thành video giả mạo, quảng bá về dịch vụ không có thật.
Khi nạn nhân tin tưởng, chúng sẽ yêu cầu chuyển khoản chi phí đặt cọc hợp đồng.
Chúng tôi đã gặp những trường hợp là các đối tượng này giả danh các công ty luật, thậm chí làm giả hồ sơ luật sư để tiếp cận các cái khách hàng, các cái người bị hại để mong muốn lấy lại tiền để lừa đảo tiếp.
Thông thường các cái thông tin mà trên các cái trang của các đối tượng giả mạo đưa ra mang tính chất là cam kết 100%, ví dụ như là cam kết 100% đòi lại được cái khoản công nợ cho khách hàng, 100% giải quyết thắng được các cái vụ kiện, ví dụ như vậy.
Thì tôi phải khẳng định một điều là điều này là.
Vi phạm quy định, quy tắc đạo đức hành nghề của luật sư.
Theo các luật sư, các nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức này thường là những người ít khi tiếp cận với các phương tiện thông tin đại chúng, hạn chế đi lại và tâm lý e ngại, không dám công khai vụ việc cần hỗ trợ, tư vấn pháp lý.
Do vậy, để tránh bị rơi vào bẫy lừa đảo qua mạng, người dân cần nâng cao cảnh giác, xác minh kỹ thông tin của luật sư và tổ chức hành nghề luật sư trước khi chuyển tiền và ký hợp đồng.
Các luật sư, công ty luật.
Văn phòng luật mà có đăng ký hoạt động hợp pháp thì sẽ đều có thông tin đăng ký tại đoàn luật sư địa phương như đoàn luật sư Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hay thậm chí là của Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Bên cạnh đó thì các công ty luật hoạt động các chuyên nghiệp thì cũng sẽ đều có các cái website, fanpage của công ty với tên của công ty nó có đăng ký chính chủ.
Theo đó thì người dân có thể là kiểm tra qua các cái thông tin này, qua các kênh này để kiểm tra đâu là luật sư thật.
Bên cạnh đó, người có nhu cầu trợ giúp, tư vấn pháp lý.
Có thể trực tiếp gặp luật sư hoặc các công ty luật để làm việc.
Với những trường hợp đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức trên, cần làm đơn trình báo, tố giác tới các cơ quan chức năng.